Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo.
Trong hai ngày 12 và 13 tháng 12 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 20.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin được chuyển đến quý vị khán giả.
Một số nội dung chính của thông báo này.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Kết quả kiểm tra Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thanh Hóa về việc thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với đồng chí Ngô Văn Tuấn, tỉnh ủy viên.
Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng.
Và đồng chí Đào Vũ Việt, tỉnh ủy viên.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Xây dựng.
Từ tháng 10 năm 2010 đến tháng 11 năm 2011.
Hai đồng chí nêu trên đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Vi phạm các quy định của Đảng, Nhà nước.
Về công tác tổ chức cán bộ cụ thể.
Làm trái quy định của Hội đồng thi tuyển công chức tỉnh Thanh Hóa.
Năm 2011 ban hành quyết định không đúng thẩm quyền.
Về thành lập hội đồng tuyển chọn cán bộ, công chức.
Của Sở Xây dựng, tiếp nhận điều động Trần Vũ Quỳnh Anh.
Từ nhân viên hợp đồng ở đơn vị sự nghiệp về làm công chức chuyên môn.
Trong một thời gian rất ngắn, bổ nhiệm làm phó trưởng phòng.
Trưởng phòng, đề nghị quy hoạch chức danh phó giám đốc sở.
Việc kết nạp Đảng, tham gia Đảng ủy Sở Xây dựng.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Ngô Văn Tuấn.
Là rất nghiêm trọng, của đồng chí Đào Vũ Việt là nghiêm trọng.
Những vi phạm khuyết điểm của hai đồng chí xảy ra.
Trong thời gian dài, có tính hệ thống, kéo theo một số tổ chức đảng.
Và nhiều cán bộ đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Phải xử lý kỷ luật. Gây bức xúc, hoài nghi.
Trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, ảnh hưởng xấu.
Đến uy tín của Đảng bộ Sở Xây dựng, của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa chỉ xem xét.
Xử lý kỷ luật đồng chí Ngô Văn Tuấn ở mức khiển trách.
Và không kỷ luật đồng chí Đào Vũ Việt là chưa tương xứng.
Với tính chất, mức độ lỗi phạm theo quy định của Đảng.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật.
Đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo.
Đối với đồng chí Đào Vũ Việt.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét.
Thi hành kỷ luật đồng chí Ngô Văn Tuấn với mức nghiêm khắc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Tổ chức kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc.
Qua vụ việc nêu trên, kiểm tra, rà soát, chấn chỉnh.
Công tác tổ chức cán bộ trong toàn tỉnh. Hai.
Về kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Và đồng chí Lê Phước Thanh.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Đinh Văn Thu, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng chí Huỳnh Khánh Toàn, Ủy ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng chí Lê Phước Hoài Bảo, tỉnh ủy viên.
Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Đồng chí Lê Phước Thanh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Và các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác cán bộ.
Không gương mẫu, có biểu hiện ưu ái cho gia đình.
Trong việc quy hoạch, luân chuyển, điều động.
Và quyết định bổ nhiệm đồng chí Lê Phước Hoài Bảo.
Là con trai của đồng chí.
Để xảy ra vi phạm của các tổ chức cá nhân trên.
Có trách nhiệm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Đã buông lỏng công tác lãnh đạo, kiểm tra, giám sát.
Đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chấp hành không nghiêm quy chế làm việc.
Để Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và một số đồng chí lãnh đạo tỉnh.
Có các vi phạm, khuyết điểm.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Lê Phước Thanh là rất nghiêm trọng.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Đinh Văn Thu.
Đồng chí Huỳnh Khánh Toàn.
Và đồng chí Lê Phước Hoài Bảo là nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cá nhân.
Gây dư luận bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định tiến hành quy trình xử lý kỷ luật.
Các đồng chí Lê Phước Thanh, Đinh Văn Thu, Huỳnh Khánh Toàn.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Chỉ đạo tổ chức Đảng và cơ quan có thẩm quyền.
Làm thủ tục xóa tên trong danh sách đảng viên.
Hủy bỏ các quyết định về công tác cán bộ không đúng.
Đối với đồng chí Lê Phước Hoài Bảo.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm sâu sắc.
Tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm.
Đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Và các tập thể cá nhân liên quan theo thẩm quyền.
Xem xét đề nghị thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Đồng chí Phạm Văn Vọng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2010-2015, Chủ tịch Ủy.
chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Thi hành kỷ luật đồng chí Phùng Quang Hưng.
Phùng Quang Hùng, Phó Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Căn cứ quy định số 120, 102 của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo.
Đối với đồng chí Phùng Quang Hùng.
Đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Và đồng chí Phạm Văn Vọng.
Theo thẩm quyền.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Thanh Sơn.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh.
Và đồng chí Lê Ân Tình.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Huyện ủy.
Nguyên trưởng công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo.
Đối với đồng chí Nguyễn Thanh Sơn.
Quy định thi hành kỷ luật khiển trách.
Đối với đồng chí Lê Ân Tình.
Cũng tại kỳ họp này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo một trường hợp.
Xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng.
Theo thẩm quyền 5 trường hợp.
Tham gia ý kiến về giải quyết khiếu nại kỷ luật một trường hợp.
Thuộc thẩm quyền của Ban Bí thư.
Kính thưa quý vị khán giả.
Toàn văn nội dung thông báo của kỳ họp 20.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương được đăng trên báo Nhân dân.
Kính mời quý vị khán giả theo dõi và đón đọc.